Từ đầu năm đến nay, kinh tế xã hội của thành phố Cần Thơ tiếp tục có những chuyển biến tích cực và tăng trưởng khá trên nhiều ngành lĩnh vực.
Ước tính tổng sản phẩm trên địa bàn đạt hơn 46.300 tỷ đồng, tăng 7,22% so với cùng kỳ.
Có được kết quả trên là do thành phố Cần Thơ đã triển khai thực hiện đầy đủ và kịp thời các giải pháp tác thu chi ngân sách.
Đầu tư kết cấu hạ tầng, giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản, đồng thời tổ chức thành công nhiều sự kiện lớn như.
Hội nghị hợp tác giữa các địa phương Việt Nam Pháp lần thứ 10, qua đó giúp nâng cao uy tín, hình ảnh của thành phố.
Tuy nhiên, việc phát triển kinh tế xã hội của thành phố còn gặp nhiều khó khăn.
Một số chỉ tiêu đạt thấp so với kế hoạch, cần phải có những giải pháp cụ thể và hiệu quả để thúc đẩy thực hiện trong quý 4 năm 2020.
Như đẩy mạnh xuất khẩu, nâng cao hơn tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân, tăng giải ngân vốn xây dựng cơ bản, kéo giảm tai nạn giao thông xuống mức thấp nhất.